Kính chào quý vị và các bạn.
Áp thấp nhiệt đới đã vượt qua khu vực phía nam đảo Palawan, Philippines, đi vào Biển Đông.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào lúc sáng nay ở trên vùng biển phía đông quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8, di chuyển theo hướng Tây khoảng 25 km một giờ.
Sau đó, bão di chuyển hướng về phía quần đảo Trường Sa của nước ta với cường độ giảm dần.
Ở trên đất liền, sang ngày mai, phía Đông Bắc Bộ sẽ có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ có thể tăng nhẹ lên ngưỡng là 15 đến 18 độ, trời rét đậm rét hại.
Sau đó sang đến ngày 22 và ngày 23, khả năng là không khí lạnh lại tăng cường bổ sung nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ, trời phổ biến là ít mưa, ban ngày có nắng.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, thời tiết sẽ giảm mưa, ngày có nắng trong những ngày tới, nhiệt độ vẫn duy trì ở ngưỡng rét đậm rét hại.
Cao nhất ngày mai là 15 mười 8 độ, sau đó giảm xuống mức là 14 mười 7 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày mai, phía Bắc của khu vực ít mưa, ngày nắng, trời rét đậm. Còn các tỉnh phía Nam của khu vực thì có mưa vừa, cục bộ có mưa to đến rất to.
Sang ngày 22 và ngày 23 tháng 12, cường độ mưa có khả năng là gia tăng hơn, nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực sẽ không quá mức 23 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 3 ngày tới sẽ có mưa vừa, cục bộ có mưa to đến rất to, trong đó mưa với lượng lớn hơn xảy ra trong 2 ngày 22 và 23.
Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa rào và rông vài nơi, nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực phổ biến ở mức là dưới 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày 21 và ngày 22, thời tiết khá là khô ráo, có chăng xuất hiện mưa rông cục bộ vào chiều tối và đêm, còn ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Phổ biến trong khoảng là từ 26 đến 29 độ. Sang ngày 23, mưa tăng cường trên khu vực nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Tại Nam Bộ, trong 2 ngày tới, mưa rông chỉ xuất hiện cục bộ về chiều tối và đêm, ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Từ đêm 22 sang đến ngày 23, mưa rông gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ sẽ giảm về mức là từ 30 đến 33 độ vào lúc trưa chiều.